Sáng ngày 13 tháng 12 tại Hà Nội, Vụ Thông tin Báo chí Bộ Ngoại giao tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự và trao huân chương lao động hạng nhất cho Vụ Thông tin Báo chí.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng khẳng định, trong suốt 70 năm qua,
Vụ đã không những làm tốt công tác phát ngôn, đấu tranh dư luận, mà còn làm tốt công tác xây dựng, quảng bá ra thế giới.
Hình ảnh một Việt Nam đổi mới, cởi mở, một nền kinh tế năng động, một thành viên tích cực có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Một đất nước Việt Nam hòa bình, phát triển thịnh vượng, một điểm đến hấp dẫn của bạn bè quốc tế.
Thời gian tới, cán bộ thông tin đối ngoại phải phát huy thế mạnh của sức trẻ.
Vận dụng một cách khoa học, sáng tạo những lợi thế mà công nghệ thông tin và các phương tiện truyền thông hiện đại.
Mạng xã hội vào công tác đấu tranh dư luận và xây dựng đất nước ngày một phát triển.